Đại diện thường trực của Nga tại trụ sở Liên Hợp Quốc tại Geneva, Thụy Sĩ Gennady Gatilov tuyên bố.
Nga sẵn sàng giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine bằng con đường chính trị và ngoại giao.
Theo ông Gatilov, những diễn biến hiện nay tại Ukraine đặt ra mối đe dọa nghiêm trọng không chỉ đối với an ninh khu vực mà còn đối với an ninh toàn cầu.
Ông nhấn mạnh Nga tôn trọng mọi nỗ lực của các quốc gia, tổ chức và cá nhân trong việc tìm kiếm các giải pháp khả thi.
Cho cuộc khủng hoảng Ukraine khi đã có nhiều đề xuất và sáng kiến được đưa ra.
Tuy nhiên, theo ông, triển vọng các kịch bản ngoại giao khá mong manh bởi điều này còn phụ thuộc vào hành động của Kiev và phương Tây.
Ông cho rằng để đạt được giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột, phương Tây cần ngừng cung cấp vũ khí và những hỗ trợ khác cho Ukraine.